Đang có vợ con đề huề, vậy mà hắn bất chấp sự đau khổ, bất bình của người thân để đeo đuổi mối.
Tình đơn phương với một nữ học sinh lớp 12. Oan nghiệt thay, xét về vai vế họ hàng thì hắn.
Lại là cậu họ của cô bé kia. Vậy mà đối với hắn, nhắn tin hăm dọa, quậy phá, chặn đường.
Xin tình vẫn chưa đủ, hắn còn nhẫn tâm ra tay sát hại cháu bé một cách tội nghiệp.
Đêm ngày 17 tháng 6 năm 2016, trận thi đấu Euro 2016 đang hồi gay cấn.
Nhưng cả thôn Phước Thuận, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang lại như có bão. Hàng trăm đàn ông.
Thanh niên và dân quân địa phương hô hoán, cùng bao vây và truy đuổi một bóng đen đang bỏ chạy về.
Phía hướng núi Phước Thuận. Còn tại nhà một người dân trong thôn lại xảy ra một cảnh tượng kinh hoàng.

Ngay giữa sân, bà Thành nằm ôm chặt đứa con sinh năm 1998, học sinh lớp 12.
Trường Trung học phổ thông Ông Ích Khiêm. Hoảng hốt nhờ mọi người khẩn trương đưa cháu đi cấp cứu.
Nhưng tất cả đều không kịp nữa. Bóng đen xuất phát từ nhà ông bà Thành đã vứt lại hung khí ở ngay hiện trường.
Rồi kịp lẩn vào đêm đen và hiện cố thủ trong núi Phước Thuận.
Riêng cháu gái, qua khám nghiệm pháp y, công an huyện Hòa Vang xác định trên người nạn nhân có tổng cộng 10 vết thương chí mạng ở nhiều vị trí trên cơ thể, đứt động mạch chủ dẫn đến tử vong.
Ngay trong đêm xảy ra án mạng, hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng cảnh sát hình sự thành phố, công an huyện Hòa Vang, công an xã Hòa Nhơn, dân phòng, ban bảo vệ dân phố.
Dân quân tự vệ của các xã Hòa Nhơn, Hòa Sơn đã chia ra thành từng nhóm nhỏ chốt chặn ở tất cả các ngả đường ra vào của huyện Hòa Vang để truy tìm kẻ thù ác.
Cuộc truy tìm thủ phạm diễn ra cho đến sáng ngày 21 tháng 6.
Cơ quan điều tra xác định hung thủ đã lợi dụng đêm tối cùng với thời gian nổ mìn khai thác tại các mỏ đá ở Phước Tường để lẩn trốn xuống phía quốc lộ 1A để đón xe trốn vào các tỉnh phía Nam.
bàn truyền án đại dịch
Đã nhanh chóng thành lập các tổ công tác truy bắt hung thủ. Tổ chức phối hợp các công an các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Bình Thuận để tiến hành truy xét.
Đến 9 giờ ngày 22 tháng 6, khi đối tượng Tân đang di chuyển bằng xe ô tô đến địa điểm cây xăng số 9 thuộc địa bàn khu phố 2, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận chặn đường bắt giữ.
Sau khi bị bắt, Tân thừa nhận chính hắn là người đã gây ra cái chết đau đớn cho nữ sinh này.
Nguyên nhân của vụ án này, Tân cũng khẳng định là do hắn có tình cảm với cô gái nhưng bị nữ sinh này từ chối.
Theo phòng cảnh sát hình sự, lực lượng công an đã thu thập chứng cứ, lời khai của các nhân chứng để làm rõ động cơ, nguyên nhân gây án của đối tượng với nạn nhân.
Kết quả điều tra tại hiện trường cho thấy vụ việc xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút ngày 17 tháng 6.
Tại thời điểm đó, cháu gái đang nằm xem TV ngay tại nhà, còn các thành viên trong gia đình sang nhà ông bà nội cách một căn nhà để cùng mọi người xem bóng đá.
Khi nghe tiếng kêu cứu, mọi người vội chạy về thì phát hiện một thanh niên từ trong nhà chạy vụt ra, còn cháu gái thì nằm gục trên vũng máu.
Sự việc ngay lập tức được cấp báo lên công an huyện Hòa Vang. Đồng thời công an xã Hòa Nhơn và người dân trong thôn nhanh chóng bao vây.
Và truy đuổi bóng đen gây án nhưng thất bại.
Hung thủ gây án ngay sau đó đã được cơ quan điều tra xác định là đối tượng tình nghi số 1 Võ Thành Tân, 38 tuổi.
Tân vừa là hàng xóm vừa có quan hệ bà con với gia đình nạn nhân.
Tân đã có vợ con nhưng lại nảy sinh tình cảm với cháu gái và bị cháu khước từ.
Không ít lần đối.

Thậm chí vài ngày trước khi xảy ra cái chết thương tâm của cháu.
tân đã nhắn tin đe dọa nếu không được yêu thì một người phải chết
Dọa, nếu không được yêu thì một người phải chết.
Kẻ chấp nhận vào tù khiến gia đình, họ hàng của cháu rất hoang mang lo lắng.

trưa tháng sáu dù các nhà rất nhỏ lại nóng hầm hập
trưa tháng sáu dù các nhà rất nhỏ lại nóng hầm hập

Với đồng lương ít ỏi, nhọc nhằn bằng nghề khai thác đá.

Và cắt may ở khu công nghiệp Hòa Cầm của hai vợ chồng.
Thì cuộc sống của gia đình chỉ tạm đủ ăn và chắp bóp lo cho các con được học hành thôi.
Nhưng bù lại, trong căn nhà của chúng tôi luôn tràn ngập tiếng cười và hạnh phúc.
Bởi có đến 4 đứa con vừa ngoan ngoãn, học giỏi lại xinh xắn.
Cháu là con thứ hai trong gia đình.
Con tôi vừa hoàn thành xong cấp học trung học phổ thông tại trường ông Ích Khiêm.
Hơn tháng nay, bạn bè có tụ tập rủ gì đi nữa.
Cháu cũng chẳng chịu bước chân ra khỏi nhà.
Chỉ biết cặm cụi tập trung ôn luyện để có được kết quả tốt nhất cho kỳ thi tốt nghiệp và đại học sắp đến.
Vậy mà hắn nỡ lòng nào tước đi đoạt mạng sống và tương lai của con tôi.
Không thể tin được vào những gì đang xảy ra.
Bà Thành, mẹ của nạn nhân, nức nở.
Chuyện ông Tân loạn thần.
Cậu mà đi si mê cháu.
Khiến tôi và dòng tộc ai cũng tức giận và không thể chấp nhận được.
Đó là chưa kể.
Việc Tân quấy nhiễu khiến con tôi vô cùng hoảng sợ.
Ảnh hưởng không ít đến tinh thần và việc học tập thi cử của cháu nó.
Đã rất nhiều lần.
Vì lo lắng cho con gái.
Bà Thành đã sang tận nhà.
Thậm chí gặp vợ cũ của Tân.
Nhờ đến cả người lớn trong dòng họ khuyên can hắn để yên cho cháu học hành.
Nhưng Tân như một kẻ điên.
Mất hết cả nhân tính.
Bất chấp cháu gái mới chỉ là học sinh.
Chưa đủ tuổi trưởng thành để biết yêu đương nam nữ.
Cũng vì cháu và gia đình cương quyết từ chối tình cảm.
Nên vào sáng ngày 16 tháng 6.
Tân đã nhắn tin đe dọa.
Ta đã vì My mà cuộc sống ta chịu quá nhiều đau khổ.
Có lẽ ta đã thương My quá nhiều mà My lại nhẫn tâm chà đạp lên nỗi đau của ta.
Những lời hứa của My làm ta quá đau.
Hay một tin nhắn khác của Tân gửi đến cháu cho thấy.
Tân đã có ý định ra tay với cháu.
Con người của ta không còn cảm giác gì nữa.
Hãy kết thúc ở đây đi.
Kẻ chết người ở tù.
Ta không thể bao giờ hối hận.
Các bạn của nạn nhân đều nức nở.
Bạn ấy rất xinh, giỏi thể thao, lại hiền lắm nên ai cũng quý.
Nghe tin bạn ấy bị sát hại dã man, không một ai có thể ngờ.
Một cậu bạn cùng lớp ở gần nhà đã bức xúc.
Tối đó, em cùng nhiều thanh niên khác nghe tiếng kêu.
Cứu thất thanh, vội chạy đến nhà bạn.
Tới nơi, mọi người sơ cứu cho bạn ấy nhưng đã quá muộn.
Hung thủ quá tàn ác.
Khi đó, bạn mình đầy thương tích.
Cố bỏ chạy mà hắn cũng không tha.
Hắn cũng chẳng phải là kẻ nào xa lạ.
Chính là ông Tân, cậu họ gần của bạn.
Ông ta lớn tuổi, là bậc cha chú trong họ của bạn.
Đã có vợ con nhưng lại loạn luân, bất nhân quá.
Còn theo trưởng công an xã Hòa Nhơn.
Hung thủ Võ Thành Tân là một thành phần bất hảo ở địa phương.
Riêng đối với gia đình nạn nhân.
Nhiều lần Tân uống say sang tận nhà của họ.
Tay cầm hung khí, miệng gào tên bố mẹ của cháu ra chửi bới, đe dọa.
Vì họ dám cấm cản mối tình đơn phương của hắn.
Do chủ quan, gia đình cháu chỉ nghĩ là Tân hù dọa.
Chứ không ngờ hắn có thể hành động tàn độc đến như vậy.
Trước khi xảy ra sự việc đau lòng.
Tân cũng đã nhiều lần chặn đường gây gổ với cháu.
Khoảng 2 tháng trước, khi đang trên đường đi học về.
Nạn nhân bị Tân xô ngã giữa đường.
Sự việc đã được gia đình cháu lo sợ báo cáo lên chính quyền địa phương nhờ can thiệp và ngăn chặn.
Tuy nhiên, nhiều lần bị công an xã gọi lên làm việc.
Nhưng Tân không chịu hợp tác, thậm chí là thách thức.
Tân đã có vợ và hai con nhỏ.
Dù đã có gia đình riêng nhưng Tân không lo cho con cái mà thường xuyên cờ bạc.
Làm được đồng nào thì hết đồng nấy.
Lại còn hay ngược đãi vợ con nên gia đình ly tán.
Có lần chịu không nổi người chồng vô trách nhiệm.
Vợ của Tân đã uống thuốc sâu làm điều dại dột.
Nhưng may mắn được hàng xóm kịp thời phát hiện đưa đi cấp cứu.
Năm 2014, thầy không thể hàn gắn được.
Vợ chồng Tân đưa nhau ra tòa ly hôn.
Mỗi người nhận nuôi một đứa con.
Tuy mang tiếng nuôi đứa con lớn, nhưng Tân lại phó thác cho chị ruột của mình.
Bị gia đình người thân từ bỏ.
Tân sống thui thủi một mình trong ngôi nhà cũ của cha mẹ để lại.
Tự cô lập mình với mọi người xung quanh.
ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn mười chín
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử lưu động.
Đối tượng Võ Thành Tân, 38 tuổi.
Trú tại thôn Phước Thuận, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hung thủ sát hại nữ sinh lớp 12 gây chấn động dư luận Đà Nẵng trong thời gian vừa qua.
Kết thúc phiên tòa.
Tân bị kết án tử hình.
Còn hai đối tượng Võ Văn Tuấn sinh năm 1972, anh trai của Tân.
Trần Nhật sinh năm 1996, cháu của Tân.
Bị tuyên phạt 15 tháng tù treo vì tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, do có tình cảm với cháu họ của mình.
Sinh năm 1998, trú cùng thôn trong thời gian dài nhưng không được gia đình chấp nhận.
Nên Tân nảy sinh ý định trả thù.
Khoảng 7 giờ tối ngày 17 tháng 6.
Tân mượn chiếc xe mô tô của hàng xóm và mang hung khí đến đứng trước nhà nạn nhân.
Khoảng 22 h ngày 17 tháng 6.
Thấy nạn nhân đi ra đứng trước cổng.
Thì Tân liền xông đến tấn công liên tiếp nhiều nhát vào vùng ngực và bụng của nạn nhân.
Nữ sinh này cố bỏ chạy vào nhà thì bị Tân đuổi theo.
Sau khi chạy vào nhà nhưng không thấy có ai.
Nên cô gái chạy ngược lại ra đường để kêu cứu.
Khi nữ sinh đến gần khu vực.
Nhà bà Đặng Thị Hà.
Sinh năm 1982.
Sát bên hông nhà của nữ sinh.
Và truy hô.
Ba ơi cứu con.
Thì bị Tân tiếp tục tấn công thêm nhiều lần nữa vào vùng tai, vai và lưng.
Sau khi gây án.
Hung thủ vứt con dao xuống ruộng.
Tháo đôi giày đang mang bỏ ra.
Chị mang tất và bỏ chạy lên núi lẩn trốn.
Sau đó đối tượng này có liên lạc về cho Võ Văn Tuấn.
Sinh năm 1972.
Anh ruột của Tân.
Và được Tuấn cho biết nạn nhân đã tử vong.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 20 tháng 6.
Tân cầm theo một cái búa đi từ trên núi xuống sân.
Sau nhà bà Huỳnh Thị Truyền.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Chị ruột của Huỳnh Thị Tấn Tiến.
Vợ cũ của Tân.
Lúc này bà Truyền và các con đang ở nhà.
Khi thấy Trần Nhật, cháu của Tân, đứng trước sân.
Tân gọi Nhật đến.
Và nhờ Nhật đến nhà anh Võ Văn Tuấn.
Nhắn Tuấn đi lấy tiền công.
Mà anh Lê Văn Duy có nợ Tân.
Đồng thời Tân nhờ Nhật xin vợ chồng Tuấn 1 triệu đồng cho Tân.
Làm lộ phí bỏ trốn khỏi địa phương.
Không chỉ vậy.
Khi thấy trong túi Nhật có 150 đồng.
Nên Tân đã lấy và nhờ Nhật xin thêm tiền bà chuyển cho Tân.
Và mượn điện thoại.
Lo sợ sẽ bị Tân làm hại.
Nên sau đó Nhật đã mang điện thoại và 80.000 đồng của bà Truyền cho Tân.
Sau đó Tân mang theo búa, mì tôm, nước suối chạy lên núi ẩn nấp.
Đồng thời nhắn tin cho Tuấn để xin tiền.
Khoảng 21 giờ cùng ngày.
Tân đi bộ đến chỗ cống nước tìm tiền.
Rồi bắt xe khách vào Phan Thiết.
Khi bị bắt.
Cơ quan điều tra tạm giữ trên người Tân một chiếc điện thoại di động và 678.000 đồng.